Tổng cục Giáo dục nghề nghiệp đã tổ chức lễ ký kết, triển khai đề án hỗ trợ học sinh sinh viên khởi nghiệp đến năm hai nghìn.
Với hai tập đoàn Vingroup và Trung Nguyên và công ty cổ phần BPO Mắt Bão của Hàn Quốc.
Sự kiện này ghi dấu ấn các tập đoàn lớn tại Việt Nam hỗ trợ học sinh sinh viên.
Tại các cơ sở đào tạo nghề, khởi nghiệp trong bối cảnh hội nhập quốc tế.
Đề án hỗ trợ học sinh sinh viên khởi nghiệp đến năm 2025 đã được Thủ tướng Chính phủ phê duyệt.
Trong quyết định số 1665 và được Bộ Lao động Thương binh và Xã hội vừa mới ban hành kế hoạch triển khai.
trong tháng bảy năm hai nghìn mười chín
Với sự hợp tác trên nhiều phương diện với các tập đoàn lớn như Vingroup, Trung Nguyên.
Sẽ thúc đẩy tinh thần khởi nghiệp và tự tạo việc làm của học sinh, sinh viên sau khi tốt nghiệp.
Làm thế nào để hỗ trợ được cho các em sinh viên có thể sau khi tốt nghiệp tạo công ăn việc làm cho mình.
Có thể là qua những cái hoạt động như là tạo doanh nghiệp start up.
Chúng tôi cũng rất là hy vọng là sẽ cùng với lại Tổng cục Giáo dục nghề nghiệp, cùng với các trường.
Cao đẳng đào tạo nghề đào tạo ra được những cái các em mà có tay nghề rất là tốt, có bản lĩnh vững vàng.
Việc triển khai đề án sẽ tập trung vào 5 nhiệm vụ chính, bao gồm tạo môi trường hỗ trợ khởi nghiệp.
Trong các cơ sở giáo dục nghề nghiệp. Bên cạnh đó sẽ hỗ trợ nguồn vốn cho dự án khởi nghiệp.
Ý tưởng khởi nghiệp của học sinh, sinh viên và cuối cùng là hoàn thiện cơ chế chính sách.
Hỗ trợ học sinh sinh viên khởi nghiệp.